các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mỹ, tỉnh Hưng Yên. Làm việc với đội cảnh sát giao thông số 5, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội.
Anh Tê khai, do không thấy vợ bám cánh cửa bên phải nên mới phóng đi làm vợ bị hất văng xuống đường suýt bị chèn qua.
Vào chiều 4 tháng 5, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội cho biết.
Sau khi tiếp nhận video clip phản ánh về một chiếc xe Mazda CX-5 lạng lách hất văng một người phụ nữ.
Đang đu bám trên cửa xe xuống đường, suýt nữa bị chiếc xe này chèn qua.
Qua xác minh danh tính, đội cảnh sát giao thông số 5 đã mời người lái xe là anh NVT.
Sinh năm 1982, ở huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên đến đội để làm việc.
Làm việc với lực lượng chức năng, anh Tê khai do không để ý nên mới tiếp tục điều khiển xe chạy đi.
Vị lãnh đạo đội cảnh sát giao thông số 5 chia sẻ, qua lời khai ban đầu, anh Tê cho biết.
Trong khi điều khiển xe ô tô nêu trên, anh đang nhìn gương bên trái thì chị vợ anh Tê đu bám trên cánh cửa xe ô tô bên phải.
Không may bị hất văng xuống đường.
Khi được hỏi về việc có phải nguyên nhân là do đánh ghen như thông tin trên mạng xã hội hay không.
Lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội chia sẻ.
Phong chỉ biết là đội cảnh sát giao thông số 5 mời anh Tê lên đội làm việc.
Còn việc mâu thuẫn đánh ghen hay không, chúng tôi không làm việc trực tiếp nên không rõ vấn đề này.
Lãnh đạo đội cảnh sát giao thông số 5, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội thông tin.
Đơn vị đã mời tài xế T đến cơ quan công an để làm việc.
Tại cơ quan công an, anh Tê thừa nhận vào khoảng 1 giờ 55 phút ngày 1 tháng 5.
Anh điều khiển xe ô tô Mazda 5 màu xanh đen mang biển kiểm soát 89A 14136 từ đường vành đai 3 qua cầu Thanh Trì.
Tới đoạn đường chuẩn bị nhập vào quốc lộ 5 và về nút giao Cổ Linh, quận Long Biên, Hà Nội.
Thì hai vợ chồng xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Lúc này vợ anh Tê bước xuống xe, sau đó anh Tê điều khiển xe di chuyển tiếp.
Chị vợ đã đu bám vào cửa và bị kéo lê, ngã xuống đường, đúng như clip phản ánh.
Sau khi yêu cầu lái xe T viết tường trình về vụ việc, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 5.
Phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội tiếp tục liên hệ làm việc với vợ anh Tê.
Để củng cố hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Phân tích hành vi của lái xe T, chỉ huy phòng cảnh sát giao thông cho rằng.
Pháp luật buộc người điều khiển phương tiện phải biết khi người bám vào cửa xe nếu di chuyển.
Và lạng lách khiến họ rơi xuống là nguy hiểm đến tính mạng.
Thực tế như trong clip thì nạn nhân bị ngã xuống đường.
Nhưng rất may mắn không bị bánh xe chèn vào người khi phần đầu của người phụ nữ ngay sát bánh xe ô tô.
Vị lãnh đạo nói, chúng tôi cũng mời người phụ nữ lên làm việc để làm rõ vụ việc.
Nếu có dấu hiệu vi phạm, chúng tôi sẽ xử lý theo quy định pháp luật.
Được biết đến thời điểm này, vợ anh Tê chưa đến đơn vị lập biên bản tường trình.
Đại diện đội cảnh sát giao thông số 5 cho hay, vụ việc chưa thể làm rõ.
Bởi lời khai này mới chỉ từ một phía của tài xế.
Vị lãnh đạo đội cảnh sát giao thông số 5 khẳng định, hành vi của lái xe T là nguy hiểm.
Khi điều khiển ô tô là nguồn nguy hiểm cao độ với tốc độ lớn.
Lạng lách cho người phụ nữ đang bám vào cánh cửa rơi xuống đường.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Phân tích vụ việc, chỉ huy phòng cảnh sát giao thông xét hành vi của người lái xe.
Thể hiện sự côn đồ, hung hãn.
Nạn nhân không tử vong là do may mắn, nên hành vi phạm tội thuộc trường hợp phạm tội chưa đạt.
Tuy nhiên, với hành vi vi phạm của anh Tê trong lĩnh vực an toàn giao thông.
Sai đến đâu thì cơ quan chức năng xử lý đến đó, không bao che cho sai phạm.
Cụ thể, trước đó vào chiều 1 tháng 5, mạng xã hội lan truyền clip ghi lại cảnh một vụ xô xát.
Xảy ra tại đường vành đai 3, đoạn qua cầu Thanh Trì nhập vào quốc lộ 5.
Hướng về nút giao Cổ Linh, quận Long Biên, Hà Nội.
Theo nội dung, một người phụ nữ mặc đồ màu đen cố gắng kéo, mở cửa bên phụ.
Chiếc xe Mazda CX-5 mang biển kiểm soát 89A.
Xe không những không mở mà người điều khiển xế hộp cho xe tiếp tục chạy.
Mặc người phụ nữ bám víu vào cánh xe.
Sau khoảng 10 giây, người phụ nữ tuột tay, ngã ra đường.
Còn chiếc xe Mazda tiếp tục tăng ga bỏ chạy về phía quốc lộ 5.
Có thể thấy, mặc dù nhận định lời khai ban đầu của người chồng là do không thấy người vợ đu bám vào cửa.
Nên mới có hành động rồ ga phóng xe đi tiếp.
Xong, về phía cơ quan chức năng cho rằng, dù lý do là gì.
Thì hành động của tài xế cũng là hành động côn đồ, hung hãn, tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Trong trường hợp này, may mắn người vợ không bị ảnh hưởng nghiêm trọng đến tính mạng.
Không chỉ đối với sự an toàn của người vợ, hành vi phóng nhanh của lái xe.
Cũng có thể dẫn tới sự nguy hiểm cho các phương tiện lưu thông trên cao tốc.
Vụ việc là lời nhắc nhở sâu sắc đến những người tham gia giao thông.
Về vấn đề không nên để mâu thuẫn ảnh hưởng đến cảm xúc cá nhân.
Dẫn đến những hành vi mất bình tĩnh, thiếu kiểm soát.
Còn về lời đồn đoán vụ việc trên xảy ra có nguyên nhân bắt nguồn từ việc đánh ghen.
Vẫn chưa có kết luận chính thức về vấn đề này.
Để vụ việc sớm sáng tỏ, cần sự hợp tác cung cấp thông tin của cả phía người vợ trong câu chuyện trên.
Quý vị thân mến, những thông tin ban đầu của vụ việc đã dần được hé mở.
Tuy nhiên, đó mới chỉ là lời khai từ phía người chồng cũng như người điều khiển xe Mazda CX-5.
Hiện vụ việc vẫn đang được lực lượng cảnh sát tiến hành điều tra.
Những thông tin mới nhất về vụ việc cũng như lời khai của người vợ sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
và thông tin đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.